Hôm nay ngày 21 tháng 10, Sở Y tế Hà Nội tiếp tục thông tin nhanh về kết quả kiểm tra chất lượng nước sạch của nhà máy nước sông Đà.
Kết quả xét nghiệm cho thấy các mẫu nước đều đạt quy chuẩn về styren.
Theo đó, Sở Y tế Hà Nội phối hợp với Viện Công nghệ Môi trường, Viện Hàn lâm Khoa học Việt Nam đã lấy 4 mẫu nước vào ngày 20 tháng 10 năm 2000.
Tại các vị trí mẫu nước thành phẩm tại nhà máy, bể chứa trung gian tại xã Yên Bình, Thạch Thất.
Trạm điều tiết lưu lượng Tây Mỗ, tại họng kiểm soát 1.200 Bixi và lấy 21 mẫu nước tại trung cư, hộ gia đình.
Sử dụng nước trong mạng cấp của công ty nước sạch sông Đà thuộc các quận huyện Thanh Xuân, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Hoài Đức, Đan Phượng, Thạch Thất, Quốc Oai.
Kết quả cho thấy các mẫu nước đều đạt quy chuẩn về styren theo quy chuẩn của Bộ Y tế.